Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp đồng chí Say Sỉ Sàn Tị Vong, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lào.
Thủ tướng đã chúc mừng các bạn Lào nhân dịp kỷ niệm 43 năm Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Chúc mừng những thành tựu mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào anh em đã đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng bày tỏ tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Sự quản lý và điều hành của chính phủ, sự giám sát của Quốc hội.
Lào sẽ thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 10 của Đảng.
Đánh giá cao kết quả hợp tác cụ thể mà hai bộ tư pháp Việt Nam và Lào đã đạt được trong những năm qua.
Thủ tướng cho rằng việc hợp tác tư pháp là một trong những nội dung quan trọng nhất trong việc hợp tác hai nước nói chung.
Thủ tướng đề nghị hai bộ thời gian tới thực hiện tốt thỏa thuận giữa hai chính phủ liên quan lĩnh vực tư pháp.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án ODA hỗ trợ Học viện Tư pháp Quốc gia Lào.
Sử dụng vốn viện trợ của chính phủ Việt Nam, thực hiện hiệu quả thỏa thuận hợp tác giai đoạn 2015-2020 đã ký.
Bộ trưởng Tư pháp Say Sỉ Sẳn Tị Vông cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp đoàn.
Cho biết mục đích chuyến thăm này nhằm tiếp tục tăng cường hợp tác giữa hai bộ tư pháp.
Hai bên đã có hội đàm thành công, trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực tư pháp năm 2018.
Nhất trí đánh giá hai bộ thực hiện rất tốt, vượt mức kế hoạch nhiều nội dung hợp tác đã đề ra.
Bộ trưởng cũng đánh giá cao dự án ODA của Việt Nam hỗ trợ tích cực Bộ Tư pháp Lào về đào tạo cán bộ tư pháp.
Khẳng định hai bộ tư pháp sẽ hợp tác chặt chẽ, hiệu quả hơn nữa.
Đóng góp xứng đáng vào việc phát triển quan hệ đoàn kết hữu nghị đặc biệt hai nước.